Lại có thêm một vụ việc hành hung lực lượng phòng chống dịch bị đưa ra xét xử nghiêm minh.
Vào sáng ngày hôm nay, tại phiên tòa hình sự sơ thẩm Tòa án Nhân dân huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Đã tuyên phạt Vũ Tiến Minh sinh năm 1976, trú tại thôn Phi Nôm, xã Hiệp Thạnh, huyện Đức Trọng.
mươi tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào lúc 17 h 30 phút ngày 4 tháng 7, đoàn kiểm tra liên ngành phòng chống dịch covid mười chín.
Của huyện Đức Trọng đi kiểm tra việc chấp hành quy định về phòng chống dịch của UBND tỉnh Lâm Đồng.
Trên địa bàn thị trấn. Khi đến kiểm tra quán ăn Linh Nhi tại số 72 Sư Vạn Hạnh, thị trấn Liên Nghĩa.
Phát hiện trong quán có một bàn gồm 9 người đang ăn uống vi phạm quy định phòng chống dịch.
Trong lúc làm việc với chủ quán, Vũ Tiến Minh đã to tiếng thách thức, dùng tay hất về phía.
Một thành viên đoàn kiểm tra liên ngành của huyện Đức Trọng.
Tiếp đó, Minh lại cầm ghế đập vào một cán bộ nhằm cản trở hoạt động của đoàn kiểm tra.
Vào ngày hôm nay, lãnh đạo công an huyện Đan Phượng cho biết đang điều tra vụ việc.
Một nhóm người cầm theo hung khí xông vào sảnh trung cư hành hung cư dân.
Tại khu đô thị Tân Tây Đô, xã Tân Hội, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Chiều tối ngày 30 tháng 10, camera an ninh tại sảnh tòa nhà HHB đã ghi lại được hình ảnh.
Một đối tượng dùng hung khí hành hung cư dân trước sự chứng kiến của bảo vệ tòa nhà.
Chúng tôi trực ở đây là khi mà đang làm việc sổ sách thì nhìn thấy một người ở ngoài vào không phải là cư dân.
Vào đây để đuổi đánh cư dân trong này mà người ta đã có hung khí, cho nên khi mà thấy thì chúng tôi ra can ngăn.
Thì đồng xong rồi, sau khi xong trong khoảng 3-5 phút là có 4 đối tượng khác xông vào đánh tiếp.
Và chúng tôi là thực ra là bảo vệ tài sản và an ninh trật tự ở đây, nhưng mà vì là đối tượng có hung khí.
Cho nên chúng tôi cũng không thể áp sát gần được.
Sự việc khiến người dân nơi đây hoang mang và bức xúc.
Cảm giác là rất là sợ, vì là sợ là khi mà mình đến mình không được an toàn ngay chính ngôi nhà của mình.
Họ có thể ngang nhiên và xâm nhập vào chính ngôi nhà của những cư dân ở đây để họ làm những cái chuyện như thế.
Không những là anh Trọng mà đã từng hành hung bác Lam, trưởng ban quản trị tòa nhà này một lần rồi. Đấy, thì.
Tôi rất là lo sợ điều đấy.
Nguyên nhân ban đầu dẫn đến vụ việc được xác định xảy ra từ khu vực khuôn viên của khu đô thị.
Nạn nhân để xe từ đêm ngày 29 tháng 10 đến tối ngày 30 tháng 10 thì quay lại lấy xe.
Thời điểm đó, xuất hiện một người đàn ông được cho là nhân viên trông xe đến nhắc nhở và hai người xảy ra tranh cãi.
Khi nạn nhân quay trở về sảnh tòa nhà thì bị hành hung.
Liên quan đến điểm trông giữ xe, người dân ở đây cho biết đã nhiều lần kiến nghị chính quyền địa phương kiểm tra tính hợp pháp của bãi xe này.
Nhằm đem lại quyền lợi chính đáng cho người dân.
Do mâu thuẫn về cái bãi đỗ xe.
Cái bãi đỗ xe là từ xưa nay nó là cái điểm nóng ở đây rồi.
Cái điểm nóng cái khu này rất.
Cá nhân tôi đã có từng là từng có đã có lần là tôi gửi xe, tôi đổ xe ngay ở chỗ trước cửa HHB được kia mà.
Cái anh bảo vệ anh cũng lại anh bắt tôi là phải đưa tiền nhưng mà tôi không đưa.
Tôi bảo tôi người HSB, sao tôi phải đưa tiền cho các anh?
Rất nhiều vụ xô xát ở đây rồi chứ không phải cứ một vụ.
Người ta vào người ta làm nập ngay rào chốt chặn hết các ngã xong thu tiền của người dân bất hợp pháp.
Mà chính quyền chả giải quyết đâu đâu.
Tôi thấy lại đâu lại đâu đấy.
Cứ vào dẹp được vài hôm dỡ barrier xong rồi đến mấy hôm lại đâu lại.
Thấy lại chắn lại rào chắn.
Gây bức xúc cho người dân chúng tôi rất nhiều.
Liên quan đến sự việc, hiện nạn nhân đang được điều trị tại bệnh viện.
Cơ quan chức năng cũng đang tiếp tục tiến hành xác minh, thu thập chứng cứ để điều tra.
Hiện tại đã xác định được một số đối tượng có liên quan.
Công an huyện Ea Kar tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành khởi tố một trạm phó trạm kiểm lâm.
Có hành vi nhận hối lộ để lâm tặc vào khu bảo tồn thiên nhiên Eso, huyện Ea Ca để phá rừng.
Đó là Vương Thế Cao, sinh năm 1981, trạm phó trạm số 5 thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Eso.
Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố Hoàng Công Ý, trạm trưởng trạm kiểm lâm số 3.
Thuộc khu bảo tồn thiên nhiên eso về hành vi nhận hối lộ.
Theo điều tra ban đầu, Ý được ban quản lý.
Khu bảo tồn thiên nhiên Eso phân công làm tổ trưởng tổ truy quét các cá nhân, tổ chức xâm hại đến rừng.
Tại các tiểu khu 623, 630 và vùng giáp danh giữa khu bảo tồn thiên nhiên Eso với huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Tuy nhiên, trong hai đợt tổ chức truy quét tại vùng giáp danh giữa khu bảo tồn thiên nhiên Eso với huyện Sông Hinh.
Ý đã bàn bạc với Cao để cho nhóm của Ma Khanh chú tại tỉnh Phú Yên vào rừng thuộc khu bảo tồn để khai thác gỗ trái phép.
Sau khi nhận được số tiền hối lộ là 35 triệu đồng từ Ma Khanh, Ý đã đưa cho Cao 4 triệu đồng.
Nhóm của Ma Khanh gồm hàng chục người đã vào rừng khai thác gỗ trái phép với quy mô lớn.
Vận chuyển chót lọt đi tiêu thụ kiếm lời hàng trăm triệu đồng để chia nhau tiêu xài.
Cũng trong ngày 1 tháng 11, Công an phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã mời đại diện cơ sở kinh doanh karaoke Thu Hằng.
Trên đường Đồng Khởi thuộc khu phố 9, phường Tân Phong lên làm việc vì đã vi phạm quy định của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Trong việc tạm dừng các hoạt động dịch vụ để phòng chống dịch Covid-19.
Khoảng 16 h ngày 31 tháng 10, qua kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Thu Hằng, công an phường Tân Phong phát hiện có 6 khách nam đang hát trong hai phòng.
Cùng hai nhân viên nữ phục vụ vi phạm về an ninh trật tự và công tác phòng chống dịch.
Đáng nói quán karaoke này ngày 19 tháng 6 cũng đã bị cơ quan chức năng lập biên bản vi phạm hành chính vì lỗi tương tự.
Và để nhân viên nữ đã thoát y nhảy múa hát cùng khách.
Để đối phó với cơ quan chức năng sau khi đón khách, chủ cơ sở khóa cửa tắt đèn bên ngoài và bố trí người canh gác theo dõi.
Để kịp thời báo động cho nhân viên ở bên trong.
Công an phường Tân Phong đã tiến hành lập hồ sơ xử lý đối với chủ cơ sở này theo quy định của pháp luật.
Kính thưa quý vị, thời gian vừa qua sau khi nới lỏng giãn cách xã hội và trở lại trạng thái bình thường mới.
Ở thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, tội phạm về ma túy đã có những diễn biến phức tạp.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, thời gian qua tình hình tội phạm về ma túy diễn biến rất phức tạp.
Dù lực lượng chức năng đã có nhiều biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh kiềm hãm.
Tính riêng từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy công an thành phố Long Khánh.
Đã phát hiện bắt giữ 39 vụ, 52 đối tượng liên quan đến mua bán, tàn trữ, sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Với tan vật là nhiều loại ma túy khác nhau và nhiều dụng cụ liên quan đến việc mua bán, tàn trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua điều tra, công an thành phố Long Khánh đã tiến hành khởi tố 38 vụ 50 bị can, số còn lại đang xử lý.
Do các chốt kiểm soát dịch bệnh thì các đối tượng không có điều kiện hoạt động.
Nhưng mà sau cái thời gian nới lỏng giãn cách này thì các đối tượng này sẽ gia tăng hoạt động.
Chúng sẽ là tiếp tục móc ráp những đối tượng ở các địa phương khác để tiếp tục hoạt động.
Trên các lĩnh vực ma túy như là mua bán rồi tàng trữ sử dụng.
Đây là đối tượng Nguyễn Thanh Tân, 30 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an thành phố Long Khánh khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó ngày 10 tháng 10, Tân mua ma túy với số tiền 1.800.000 đồng tại huyện Xuân Lộc.
Khi đi qua chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín tại xã Bào Trăm, thành phố Long Khánh.
Thì bị công an kiểm tra phát hiện bắt quả tang.
Ma túy đá xong tôi bỏ vào hộp xe Ultimo, tôi chạy về Long Khánh thì tới đường Hồ Thị Hương chốt kiểm dịch kiểm soát.
Thì phát hiện vị cán bộ chặn lại, phát hiện hai bịch ma túy để trong hộc xe.
Hai bịch tí đó mua về mục đích để sử dụng.
Tôi nghiện ma túy và không có nghề nghiệp ổn định.
Để có tiền tiêu xài ma túy, tôi đã mua ma túy về sử dụng.
Và bán lại cho những bạn nghiện và bị công an cơ quan bắt.
Trước diễn biến phức tạp.
Của tội phạm về ma túy cùng với triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Lực lượng công an thành phố Long Khánh đã chủ động xây dựng triển khai các kế hoạch.
Phương án đấu tranh ngăn chặn và kiềm hãm tội phạm ma túy.
Trong đó, đơn vị này đã đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vận động nhân dân tích cực tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Tăng cường tuyên truyền pháp luật về phòng chống ma túy.
Đặc biệt tăng cường lực lượng bám địa bàn, nắm tình hình.
Trung đấu tranh triệt xóa các điểm, tụ điểm mua bán sử dụng trái phép chất ma túy. Ban lãnh đạo công an thành phố là chỉ đạo cái đội cảnh sát ma túy phối hợp với công an các phường xã là.
Tăng cường công tác nắm tình hình hoạt động của các đối tượng ma túy.
Rồi rà soát những đối tượng, đặc biệt đối tượng nổi cộm có tiền án tiền sự về hoạt động ma túy.
Để mà thu thập tài liệu hồ sơ chứng minh về hoạt động của nó.
Để có biện pháp phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với đối tượng này.
Thứ hai nữa là tăng cường công tác lập hồ sơ.
Để mà đưa các đối tượng này giáo dục tại xã phường thị trấn.
Theo Nghị định 111 để có cơ sở đưa đi cai nghiện bắt buộc để mà phòng ngừa.
Với quan điểm chống ma túy như chống dịch Covid-19, ngăn chặn ma túy từ sớm từ xa.
Công an thành phố Long Khánh đang tăng cường tuyên truyền phòng chống ma túy trong nhân dân.
Kiên quyết đấu tranh và đẩy lùi tội phạm ma túy, góp phần giữ gìn bình yên cho nhân dân.
Thưa quý vị, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên sông Hồng.
Đoạn qua địa phận xã Duy Nhất, huyện Vũ Thư.
Đội cảnh sát giao thông đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thái Bình.
Đã phát hiện bắt giữ một tàu khai thác cát trái phép.
Cụ thể, con tàu trọng tải 58 tấn không biển kiểm soát do Nguyễn Gia Trường.
Và hai thuyền viên khác cùng chú tại thị trấn Cổ Lễ, huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định điều khiển.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong khoang chứa có 30 mét khối cát đen.
Số tài nguyên này không có hóa đơn chứng từ do cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp.
Hiện cơ quan công an đã lập biên bản thu giữ toàn bộ tăng vật.
Đồng thời tiến hành củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng nay, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết vừa phát hiện bắt quả tang.
Một xe tải vận chuyển gỗ xoan đào nhập khẩu nhưng không chấp hành đầy đủ.
Các quy định của pháp luật về hồ sơ lâm sản hợp pháp.
Trước đó, sáng ngày 31 tháng 10, trong lúc tuần tra kiểm soát đến khu vực xã Vĩnh Gia.
Huyện Tri Tôn.
Tổ liên ngành chống buôn lậu của tỉnh phát hiện xe ô tô tải do tài xế Lê Thanh Vũ.
Trú tại huyện Tri Tôn điều khiển có biểu hiện nghi vấn nên dừng phương tiện kiểm tra.
Qua đó phát hiện trên xe có chở 3 tấn gỗ chủng loại gỗ xoan đào.
Có nguồn gốc nhập khẩu nhưng không chấp hành đầy đủ các quy định của pháp luật.
Về hồ sơ lâm sản hợp pháp.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ số gỗ trên và bàn giao công an huyện Tri Tôn.
Tiếp tục điều tra xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Iak tỉnh Đắk Lắc vừa tiến hành khởi tố một trạm phó trạm kiểm lâm.
Có hành vi nhận hối lộ để lâm tặc vào khu bảo tồn thiên nhiên Eso huyện Iek phá rừng.
Đó là Vương Thế Cao sinh năm 1981, trạm phó trạm số 5 thuộc khu bảo tồn thiên nhiên ISO.
Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố Hoàng Công Ý, trạm trưởng trạm kiểm.
Lâm số 3 thuộc khu bảo tồn thiên nhiên eso về hành vi nhận hối lộ.
Theo điều tra ban đầu, Ý được Ban Quản lý Khu bảo tồn thiên nhiên ESO phân công làm tổ trưởng tổ truy quét.
Các cá nhân tổ chức xâm hại đến rừng tại tiểu khu 623, 630 và vùng giáp danh giữa khu bảo tồn thiên nhiên ESO.
Với huyện Sông Ninh, tỉnh Phú Yên.
Tuy nhiên, trong hai đợt tổ chức truy quét ở vùng giáp danh giữa khu bảo tồn thiên nhiên Eso với huyện Sông Hinh.
Ý đã bàn bạc với Cao để cho nhóm Ma Khanh, chú tại tỉnh Phú Yên vào rừng thuộc khu bảo tồn khai thác gỗ trái phép.
Sau khi nhận được số tiền hối lộ 35 triệu đồng từ Ma Khanh, Ý đã đưa cho Cao 4 triệu.
Nhóm của Ma Khanh gồm hàng chục người đã vào rừng khai thác gỗ trái phép với quy mô lớn.
Vận chuyển chót lọt đi tiêu thụ kiếm hàng trăm triệu đồng để chia nhau tiêu xài.
Thưa quý vị, thời gian qua sản xuất kinh doanh phân bón thuốc bảo vệ thực vật giả, kém chất lượng.
Đã trở thành thực trạng đáng báo động trên thị trường tỉnh An Giang.
Thực trạng này khiến cho không chỉ người nông dân bị ảnh hưởng nặng nề.
Mà còn làm cho nhiều các doanh nghiệp phải gánh chịu thiệt hại.
Trước tình hình trên, thì Công an tỉnh An Giang đã phối hợp với các cơ quan chức năng đấu tranh.
Và bắt giữ xử lý nghiêm các đối tượng cũng như cơ sở kinh doanh.
Ghi nhận tại buổi kiểm tra đột xuất một cửa hàng kinh doanh vật tư nông nghiệp lớn.
Tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Tại đây, hàng hóa đủ nhãn hiệu, giá cả.
Thế nhưng lẫn trong số các mặt hàng trưng bày và cả ở trong kho.
Lại là hàng nghìn gói thuốc trừ sâu, diệt cỏ và phân bón đã hết hạn sử dụng.
Thậm chí có những sản phẩm nghi vấn thuộc danh mục cấm sử dụng tại Việt Nam.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Phần lớn là đánh vào cái yếu tố là chuộng cái hàng giá rẻ của người nông dân.
Và những vi phạm thì nó mang tính đôi khi nó rất là tinh vi.
Từ cái chuyện là làm.
Thuốc giả rồi làm cái phân bón kém chất lượng.
Và thậm chí là đưa cái tên công ty để mà làm mờ đi những cái yếu tố chi tiết kỹ thuật bên trong.
Trong 10 tháng đầu năm 2021, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang.
Đã phối hợp với các ngành chức năng bắt giữ 31 vụ kinh doanh hàng hóa nhập lậu.
Không hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thu giữ trên 95 chai, can, gói thuốc bảo vệ thực vật các loại.
Các đối tượng cơ sở kinh doanh đã lợi dụng.
Việc kiến thức còn hạn chế của một số người nông dân ở vùng sâu, vùng xa.
Để quảng cáo, đưa ra các hình thức khuyến mãi hấp dẫn nhằm buôn bán các mặt hàng vi phạm.
Điều này đang gây bức xúc, ảnh hưởng lớn đến các doanh nghiệp kinh doanh chân chính.
Cũng như thiệt hại không nhỏ cho người nông dân.
Cho chất lượng lương thực, nông sản và tình hình sản xuất tại địa phương.
Chúng tôi cũng đã kiểm tra đột xuất các cái nhà máy rồi kể cả là các cái cửa hàng.
Cũng phát hiện rất nhiều cái trường hợp làm hàng gian, hàng giả, hàng nhái và hàng kém chất lượng.
Đưa vào cái thị trường nông nghiệp của cái địa bàn của tỉnh An Giang.
Nếu những cái trường hợp mà có liên quan đến các cái tỉnh thành trong cả nước.
Để là móc nối để làm các cái hàng gian, hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Để cung cấp vào cái địa bàn của tỉnh An Giang.
Thì chúng tôi cũng là sẽ là phối hợp với công an các địa phương.
Các tỉnh thành để tiến hành điều tra và xét xử nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Người nông dân nên tổ chức sản xuất theo cái tổ hợp tác xã.
Bởi vì trong tổ hợp tác hợp tác xã thì có những cái thông tin trao đổi về kỹ thuật nhân dân.
Thì chúng ta sẽ biết được những cái sản phẩm nào.
Và tin cậy khi mua những sản phẩm nên yêu cầu xuất hóa đơn.
Bởi vì cái hóa đơn này sẽ chứng minh được cái cửa hàng đó bán sản phẩm là có vi phạm hay không.
Và đồng thời khi có tranh chấp thì các cơ quan pháp lý.
Cũng như là hội bảo vệ người tiêu dùng mới có đủ điều kiện để giúp cho người nông dân.
Là đòi lại được cái quyền lợi của mình.
Hiện nay, danh mục thuốc bảo vệ thực vật, phân bón được phép sử dụng.
Và công nhận lưu hành ở nước ta có số lượng rất lớn.
Khiến cho người nông dân rất khó lựa chọn và cũng trở thành kẽ hở.
Để các đối tượng xấu lợi dụng kinh doanh bất chính.
Do đó, ngoài sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Người nông dân cần cập nhật, nắm bắt thông tin từ các phương tiện truyền thông.
Khuyến cáo từ các ngành chức năng.
Đồng thời tích cực tố giác các hành vi vi phạm để chất lượng sản xuất nông nghiệp được đảm bảo.
Kinh tế được phát triển bền vững.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh.
Chủ trì hội nghị giao ban với công an các tỉnh thành phố khu vực Tây Nguyên.
Nam Trung Bộ, Đông Nam Bộ, Tây Nam Bộ về công tác phòng chống dịch.
Và công tác đảm bảo hậu cần phòng chống dịch covid mười chín.
Dù hội nghị có thành viên ban chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh.
Đại diện lãnh đạo công an các tỉnh thành phố khu vực Tây Nguyên.
Nam Trung Bộ, Đông Nam Bộ, Tây Nam Bộ.
Tại hội nghị, công an các địa phương và thành viên ban chỉ đạo đã báo cáo kết quả công tác phòng chống dịch COVID-19.
Phương hướng đầu tư tăng cường tiềm lực hậu cần phục vụ công tác phòng chống dịch trong điều kiện tình hình mới.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận và biểu dương những nỗ lực.
Cố gắng, tinh thần chủ động, trách nhiệm, tận tụy của công an các đơn vị địa phương.
Đặc biệt là tại các tỉnh thành phố khu vực Tây Nguyên, Nam Trung Bộ, Đông Nam Bộ, Tây Nam Bộ.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Qua đó góp phần quan trọng vào những kết quả đã đạt được của lực lượng công an nhân dân.
Trong trận chiến chống dịch COVID-19 thời gian qua.
Dự báo tình hình dịch bệnh COVID-19 trong thời gian tới còn diễn biến phức tạp và khó lường.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị công an các địa phương tiếp tục chủ động tham mưu với chính quyền cấp ủy địa phương.
Thực hiện nghiêm túc hiệu quả nghị quyết số 128 ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ.
Ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Tuyệt đối không được chủ quan, lơ là mất cảnh giác, chủ động nắm chắc tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Triển khai quyết liệt, linh hoạt, đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch.
Và phát huy hơn nữa vị trí, vai trò của công tác công an trong phòng chống dịch.
Tranh thủ tối đa nguồn lực của địa phương để thực hiện hiệu quả các mặt công tác phục vụ phòng chống dịch.
Bảo đảm sức khỏe và các điều kiện cho cán bộ chiến sĩ.
Bên cạnh đó, Thường trực Ban chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh.
Cần đánh giá lại toàn bộ công tác phòng chống dịch COVID-19 thời gian qua.
Đặc biệt là trong đợt bùng phát dịch lần thứ tư.
Tiếp thu, nghiên cứu các ý kiến của công an các địa phương về tăng cường tiềm lực hậu cần.
Phục vụ công tác phòng chống dịch để có phương hướng giải quyết trong thời gian tới.
Bộ Y tế đề nghị ubnd các tỉnh, thành phố xây dựng kế hoạch sử dụng vaccine năm hai nghìn hai mươi.
Cho trẻ từ 3 tuổi trở lên và người lớn.
Trong đó bao gồm việc tiêm nhắc lại mũi 3, mũi 4 cho người tiêm đủ liều gồm 2 liều.
Cụ thể, Bộ Y tế đề nghị UBND các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo đơn vị liên quan căn cứ tình hình kết quả triển khai tiêm chủng của địa phương.
Và hướng dẫn về việc tiêm kết hợp vaccine để đề xuất nhu cầu sử dụng vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên.
Bộ Y tế cũng đề nghị ubnd các tỉnh, thành phố rà soát thống kê số lượng trẻ em trên địa bàn.
Theo nhóm tuổi từ 3 đến 11 tuổi, 12 đến 15 tuổi, 16 đến 17 tuổi.
Và đề xuất nhu cầu sử dụng vaccine cho những nhóm tuổi này.
Ubnd tp Hà Nội cũng vừa có kế hoạch triển khai tiêm vaccine covid mười chín.
cho trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi
trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi trên địa bàn thành phố năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Theo kế hoạch, Hà Nội sẽ triển khai tiêm vaccine cho toàn bộ trẻ trong độ tuổi từ 12 đến 17.
Bao gồm cả trẻ đi học hoặc là không đi học, có chỉ định sử dụng vaccine.
Theo khuyến cáo của nhà sản xuất và Bộ Y tế.
Thành phố triển khai tiêm cho trẻ ngay khi tiếp nhận vaccine.
Và tùy theo tiến độ cung ứng vaccine của Bộ Y tế.
Thời gian triển khai dự kiến diễn ra trong quý 4 năm 2021 đến hết quý 1.
việc triển khai tiêm cho trẻ trong độ tuổi trên địa bàn thành phố
Lứa tuổi từ cao đến thấp, tiêm trước cho lứa tuổi từ 16 đến 17 tuổi và hạ dần độ tuổi.
Tiêm theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch bệnh của thành phố.
Song song với đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có văn bản về việc cho học sinh trở lại trường.
Sau thời gian tạm dừng đến trường để phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó thành phố đồng ý cho học sinh đầu cấp, cuối cấp đi học trở lại.
Bắt đầu từ ngày 8 tháng 11 tới đây.
Chuyển sang thông tin khác.
Thưa quý vị, với phương châm thích ứng.
An toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Rất nhiều địa phương khi xuất hiện các ca trong cộng đồng đã nhanh chóng.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch trong tình hình mới.
Như tại tỉnh Quảng Ngãi, trước tình hình trên đảo Tiền Tiêu xuất hiện ca nhiễm COVID-19.
Ngoài cộng đồng, lực lượng công an của huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã khẩn trương khoanh vùng truy vết dập dịch.
Ca mắc cộng đồng được ghi nhận ngày 31 tháng 10 là trường hợp học sinh 14 tuổi.
Học lớp 9, trường trung học cơ sở An Hải ở thôn Tây An Hải, huyện Lý Sơn.
Trước đó, ngày 26 tháng 10, học sinh này có tiếp xúc với bệnh nhân.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về đang thực hiện cách ly tại nhà tại huyện đảo. Thì lúc đầu xuất hiện người dân vẫn bỡ ngỡ nên hoang mang lo sợ. Nhưng khi các lực lượng chức năng, quân sự, công an và các ban ngành đoàn thể của huyện và các thôn đã đi vận động tuyên truyền.
Công an huyện Lý Sơn đã kịp thời lên phương án triển khai các tổ công tác.
Bảo đảm an ninh trật tự khu vực phong tỏa và làm nhiệm vụ 24 trên 24 giờ.
Bảo đảm khu vực cách ly tập trung của huyện.
Ngoài ra, công an huyện còn khẩn trương triển khai công tác xác minh truy vết.
Để kịp thời khoanh vùng hẹp trên 100 trường hợp tiếp xúc gần với các ca f.
Khi các ca dương tính xuất hiện trên địa bàn, dưới sự chỉ đạo lãnh đạo của lãnh đạo đơn vị.
Cán bộ chiến sĩ đã đảm bảo an ninh trật tự khu vực phong tỏa.
Nhằm hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Lý Sơn cách đất liền 15 hải lý, là đảo du lịch nổi tiếng của cả nước.
2 năm qua, ngành du lịch kinh tế mũi nhọn của huyện đảo bị ngưng trệ vì Covid-19.
Suốt 2 năm qua, chưa có ca bệnh COVID-19 nào nhờ khoảng cách địa lý với đất liền.
Bà con cũng như nhân dân trong khu vực mà đang có dịch bệnh thì rất là chấp hành tốt.
Về vấn đề phòng chống dịch, thực hiện tốt 5K của chính quyền địa phương.
Tại cơ sở.
Cũng như là thực hiện theo chủ trương và chính sách phòng chống dịch bệnh của cấp trên đưa ra.
Bên cạnh công tác bảo đảm an ninh trật tự các khu vực phong tỏa, khu cách ly tập trung.
Lực lượng công an Lý Sơn còn đẩy mạnh tuyên truyền người dân không hoang mang tích trữ lương thực.
Cũng như kiểm soát chặt chẽ việc nâng giá các mặt hàng trên đảo.